Theo số liệu mới nhất trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, tính từ 16 h ngày 9 tháng 12.
Đến 16 giờ ngày 10 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 14.839 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 14.819 ca.
Ghi nhận trong nước, giảm 481 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố, có 8.843 ca trong cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ.
132 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 12 trên 49, xếp thứ 5 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 12 có 1.029.505 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 130.935.854 liều, trong đó tiêm một mũi là 74.550.657 liều, tiêm mũi hai là 56.385.197 liều.
Trước diễn biến dịch phức tạp, Thủ tướng chỉ ra một số nguyên nhân của những tồn tại hạn chế.
Trong thời gian qua.
Theo đó, có nơi có lúc một bộ phận người dân còn lơ là chủ quan, thiếu cảnh giác.
Thỏa mãn với kết quả đạt được và hiểu chưa đúng về hiệu quả của vaccine.
Sau khi tiêm vẫn có thể nhiễm nhưng giảm lây nhiễm, giảm tăng nặng, giảm tử vong.
Nhất là khi kết hợp và triển khai kịp thời các biện pháp khác.
Chính vì vậy, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thần tốc hơn nữa trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và bảo đảm thuốc điều trị, chậm nhất là cuối tháng 12 phải cơ bản hoàn thành việc tiêm hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy mạnh việc tiêm mũi ba.
Tình hình dịch covid mười chín trên cả nước vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tuy nhiên, các địa phương cũng đang kiểm soát tốt tình hình.
Tại tp hcm cũng vậy.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt các cơ quan báo chí tại tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nêu quyết tâm kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Để người dân có một cái Tết yên bình.
Trong buổi gặp mặt, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Đại dịch COVID-19 vừa qua đã để lại những khó khăn, hậu quả không thể nói hết bằng lời.
Tuy nhiên, điều đọng lại trong mỗi người là tình dân tộc, nghĩa đồng bào, sự đồng cam cộng khổ.
Thắt lưng buộc bụng và nhiều nghĩa cử âm thầm lặng lẽ.
Ông cũng bày tỏ, đại dịch khủng khiếp, khốc liệt khiến nhiều người trong số chúng ta.
Không kìm được xúc động khi nhớ lại.
Những ngày tháng ấy không giấy mực nào có thể viết hết, cảm nhận hết.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố thông tin.
Hiện tại dịch COVID-19 trên thế giới.
Các nước trong khu vực và nước ta còn diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam, số ca nhiễm, ca nặng và số người tử vong chưa được kéo giảm.
Sáng nay, Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 với các tỉnh thành.
Thủ tướng chỉ đạo các địa phương cần sớm đạt chuyển biến về tình hình dịch bệnh.
Chuẩn bị cho người dân đón Tết bình yên, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh dẫn lại.
Để đạt được mục đích nêu trên, ông Nguyễn Văn Nên đề nghị các đơn vị tăng cường thực hiện.
Có hiệu quả Nghị định số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế để đạt hiệu quả trên từng địa bàn.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Tp hcm nhấn mạnh thuốc điều trị đóng vai trò quan trọng.
Vaccine COVID-19 là chìa khóa, biện pháp 5K và ý thức người dân là biện pháp cực kỳ có ý nghĩa.
Ông Nguyễn Văn Nên phân tích, qua các số liệu thống kê, một dấu hiệu đáng lo về dịch tễ của Tp hcm.
Là hơn 50% ca mắc COVID-19 tử vong thời gian qua chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Trong giai đoạn mở cửa lại các dịch vụ để khôi phục kinh tế.
Những người này nằm trong nhóm nguy hiểm có nguy cơ cao mắc COVID-19.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng quán triệt, hiện tại thành phố cần tập trung thực hiện cả ba mục tiêu.
Là bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân, phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo đời sống nhân dân.
Thành phố cần nỗ lực tối đa để không quay lại tình trạng quá sức chịu đựng.
Hay buộc phải áp dụng các biện pháp khác để phòng chống dịch.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo chủ trì họp trực tuyến toàn quốc, ban chỉ đạo quốc gia với ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19. Dự họp tại đầu cầu trụ sở chính phủ.
Có các thành viên ban chỉ đạo là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các phó thủ tướng Chính phủ, phó chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương, cơ quan.
Dự họp các điểm cầu ở các địa phương.
Có bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và lãnh đạo các cơ sở ngành liên quan.
Phát biểu ý kiến mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Cuộc họp trực tuyến với 63 ban chỉ đạo phòng chống dịch các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương này.
Là cuộc họp phiên thứ 10 sau khi kiện toàn ban chỉ đạo.
Mấy ngày nay, diễn biến dịch phức tạp, có nhiều ca mắc cộng đồng, ca chuyển nặng và ca tử vong.
Do đó, ban chỉ đạo họp để đánh giá, nhìn nhận lại tình hình kể từ cuộc họp ban chỉ đạo ngày 20 tháng 11 đến nay.
Qua đó phân tích nguyên nhân, xác định nhiệm vụ, giải pháp mục tiêu để triển khai trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị cuộc họp này cần thảo luận tập trung vào 8 nhóm công việc trọng tâm.
Cần đưa ra giải pháp cụ thể.
Trên tinh thần đó, bảo đảm thống nhất từ các ban chỉ đạo các tỉnh, các huyện đến xã về mục tiêu.
Lộ trình, công tác phòng chống dịch cần phải làm chặt chẽ, nghiêm túc, khoa học, phù hợp và hiệu quả.
Phân tích nguyên nhân các ca mắc trong cộng đồng.
Qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 có kinh nghiệm và bài học quý gì để chia sẻ với cả nước, cần phải bổ sung điều gì?
Thủ tướng khẳng định hiện nay đã đủ vaccine để tiêm nhắc lại, yêu cầu chậm nhất.
Đến ngày 31 tháng 12 phải tiêm đủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi ba cho các đối tượng cần phải tiêm, phải có lộ trình để tiếp tục lộ trình mở cửa.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương báo cáo tình hình y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thuốc điều trị có đủ sử dụng không, cần tăng cường cái gì.
Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn?
Các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân.
Quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chia sẻ, dịch bệnh đã lưu hành trong cộng đồng có nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới.
Có khả năng bùng phát bất cứ lúc nào, nhất là tại các địa phương mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Vì vậy, ông đề nghị thời gian tới cần phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, giảm tử vong, tiêm chủng vaccine.
Ông Long cũng cảnh báo, thời tiết đang chuyển mùa đông, xuân, thuận lợi cho sự phát triển và lây lan của virus.
Gia tăng giao thương đi lại dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2022, nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới.
Ông cũng nhấn mạnh, bên cạnh đó có tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác của một số đơn vị.
Người dân trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch sau một thời gian dài nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng và xuất xưởng.
Cả nước đã tiêm được 131 triệu liều, tỷ lệ bao phủ mũi một ít nhất là 96,4%.
Và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là 76,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đã tiêm được 6,4 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 57,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,7% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Thanh Nhàn có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến bệnh viện khám sàng lọc.
Được biết có tới 99% các trường hợp chưa làm test nhanh dương tính khi làm xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến phòng khám của Bệnh viện Thanh Nhàn để khám sàng lọc.
Theo bác sĩ Hường, điều này sẽ gây nguy hiểm bởi khi bệnh nhân tự di chuyển sẽ dễ có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bên cạnh đó sẽ gây tình trạng quá tải cho bệnh nhân, ảnh hưởng rất lớn đến việc phân luồng.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR, dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế, bệnh viện được giao 300 giường.
Trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường chia sẻ.
Khi bệnh nhân tự test nhanh dương tính đến sẽ khiến cho số giường ở tầng 2 quá tải.
Và làm mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng ở tầng ba.
Vì vậy, bác sĩ Hường khuyến cáo, trong trường hợp người dân test nhanh tại nhà dương tính.
Cần khẩn trương khai báo với y tế phường, trung tâm y tế nơi bệnh nhân sinh sống.
Để được báo với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và xử lý kịp thời.
Trong thời gian chờ đợi, người bệnh phải liên hệ chặt chẽ với cán bộ y tế phường.
Về các triệu chứng, dấu hiệu của bệnh để được can thiệp kịp thời.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thành phố hiện có gần 90.000 bệnh nhân Covid 19.
Trong đó có khoảng 70 bệnh nhân điều trị tại nhà và nơi cư trú.
Khoảng 20 bệnh nhân điều trị trong các cơ sở y tế.
Để quản lý, theo dõi và điều trị cho số bệnh nhân này.
Thành phố đang dựa chủ yếu vào lực lượng y tế nhà nước với 9.000 bác sĩ.
Và trên 19.600 điều dưỡng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế nhà nước không chỉ có nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Mà còn đảm trách việc chăm sóc sức khỏe nói chung cho người dân.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng thông tin.
Thành phố hiện có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa.
Và hơn 6.220 phòng khám chuyên khoa.
Nếu lực lượng này tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong các đợt dịch Covid-19 vừa qua.
Khối y tế tư nhân tại tp hcm đã tham gia phòng chống dịch trên tinh thần.
Tự nguyện góp phần điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Tuy nhiên, theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Nhà nước chi trả 100% kinh phí điều trị bệnh nhân COVID-19.
Với định mức khám chữa bệnh của nhà nước.
Các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 không đủ chi phí.
Để sớm bổ sung lực lượng y tế cho phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép ngành y tế thí điểm huy động y tế tư nhân tham gia chăm sóc.
Điều trị f tại bệnh viện, tại nhà hoặc các cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Trên cơ sở tự nguyện có thỏa thuận giữa người bệnh.
Và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng nhấn mạnh.
Tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đứng trước thách thức lớn về nhân lực chống dịch.
Khi không có chi viện từ trung ương, đòi hỏi phải huy động toàn ngành.
Kể cả y tế tư nhân.
Thành phố cần tạo cơ chế phù hợp để khối y tế tư nhân duy trì hoạt động.
Và tham gia hiệu quả hơn vào công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Lê Duy Tân, trưởng phòng giáo dục trung học, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Qua khảo sát có 80% phụ huynh học sinh đồng ý cho học sinh đi học trực tiếp.
Từ ngày 13 tháng 12 tới đây.
Cũng theo nhìn nhận của những người phụ trách chuyên môn bậc trung học cơ sở giáo dục đào tạo.
Từ ngày 5 tháng 9 đến nay.
Do tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Học sinh duy trì việc học qua internet.
Phương thức học tập này phù hợp trong hoàn cảnh thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Nhưng cũng hạn chế phần nào và cần phải có giải pháp để giúp học sinh có kiến thức tốt.
Đảm bảo việc học tập.
Ngành giáo dục đào tạo tp hcm sẽ thực hiện phương án dạy học trên internet.
Và khi có cơ hội tiếp tục thực hiện thêm phương thức học song song là trực tiếp.
Kế hoạch từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thí điểm dạy và học trực tiếp.
Với học sinh khối 9 và 12.
Sau 2 tuần thí điểm, thành phố sẽ tổng kết, đánh giá, xem xét quyết định.
Việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp.
Trên toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.